Nhân ngày Thầy thuốc Việt Nam ngày 27 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có buổi gặp mặt chúc mừng các chuyên gia y tế, đại diện cho đội ngũ thầy thuốc và các nhà quản lý y tế Việt Nam.
Tại buổi gặp mặt, các thầy thuốc, các chuyên gia y tế đã bày tỏ niềm vui, vinh dự trước sự quan tâm sâu sắc của chính phủ với sự nghiệp y tế toàn dân.
Theo giáo sư bác sĩ Nguyễn Khánh Trạch, Chủ tịch Hội Nội khoa Việt Nam, thời gian gần đây, ngành y tế Việt Nam tiến bộ rất nhiều, tuy nhiên điểm yếu là y tế cộng đồng.
Nhiều ý kiến cho rằng ngành y tế Việt Nam hiện nay nên đi sâu vào quản lý chất lượng và hướng về làm tốt chăm sóc sức khỏe ban đầu cho người dân.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chúc mừng và gửi lời cảm ơn sự nỗ lực của các chuyên gia y tế, của toàn ngành y tế Việt Nam đối với công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Phó Thủ tướng cho rằng dù trong bất kỳ hoàn cảnh nào, đội ngũ những người làm công tác y tế đều phải nỗ lực cố gắng, nêu cao trách nhiệm phục vụ nhân dân, vượt qua khó khăn, bất cập để xây dựng ngành tiến bộ.
Phó Thủ tướng khẳng định thời gian tới, Chính phủ sẽ nỗ lực cùng với ngành y tế và các cấp các ngành đẩy mạnh y tế dự phòng, trong đó có việc triển khai nhập và kết nối dữ liệu sức khỏe cho công dân toàn quốc sẽ là nội dung triển khai thiết thực và quan trọng.